Tại cuộc hội đàm với Phó Chủ tịch Ủy ban châu Âu EC, đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU về chính sách đối ngoại và an ninh.
Bà Federica Mogherini đang thăm chính thức Việt Nam.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đề nghị EU sớm gỡ bỏ thẻ vàng đối với xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang EU.
Cùng tích cực triển khai hiệp định đối tác tự nguyện về thực thi luật lâm nghiệp, quản trị rừng và thương mại lâm sản.
Hai bên cũng đã trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế khác cùng quan tâm.
Hoàn nghênh và nhất trí cần tăng cường phối hợp trên các diễn đàn đa phương.
Hai bên cũng nhất trí cần tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và EU đi vào chiều sâu.
Tương xứng với tiềm năng và đáp ứng tốt hơn lợi ích của cả hai bên.
Nhất là khi hai bên sẽ kỷ niệm 30 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam và EU năm 1990, năm 2000.